Trước diễn biến mưa lũ phức tạp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hủy các cuộc làm việc tại Hải Phòng.
Để về Ninh Bình thị sát đập tràn Lạc Khoái, xã Gia Lạc, huyện Gia Viễn, Ninh Bình.
Chỉ đạo ứng phó với ngập lụt, bảo vệ an toàn đê điều.
Tại đập tràn Lạc Khoái, Thủ tướng đã nghe lãnh đạo tỉnh Ninh Bình báo cáo về công tác chống lũ.
Phương án ứng phó với tình huống có thể xảy ra, đánh giá cao việc tỉnh khẩn trương tiến hành di dân.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần bảo đảm an toàn tối đa cho người dân.
Thủ tướng đánh giá cao tinh thần chủ động của tỉnh trong việc hạn chế thiệt hại.
Chỉ đạo di dân, chủ động phương án phân lũ, theo dõi sát tình hình.
Có căn cứ khoa học, chưa phá đê xả lũ khi mực nước đã dâng trên 5,5 mét.
Đến nay, phương án này được xem là sáng suốt, giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Cho rằng nguy cơ mưa lớn vẫn còn khi áp thấp nhiệt đới có khả năng thành bão.
Cùng với gió mùa đông bắc tràn về, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết.
Trực ban 24 trên 24 giờ, thành lập ban chỉ huy ngay tại đập tràn, tổng kiểm tra.
Gia cố hệ thống đê điều hiện đã no nước, có nguy cơ thẩm thấu.
Đây là điều kiện rất quan trọng khi mà nước dâng 5 đến 10 cm nữa là rất nguy hiểm.
Dự báo mưa vẫn chưa dứt, mực nước tại Hưng Thi còn lên cao.
Do vậy lũ trên sông Hoàng Long vẫn còn khả năng tiếp tục lên.
Trong trường hợp mực nước tại bến đế.
Đạt 5,3 mét thì phải xả tràn Lạc Khoái nhằm bảo đảm an toàn cho các tuyến đê vùng hạ lưu.
Và nhất là đê tả Hoàng Long.
Tối ngày 11 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Ninh Bình.
Đã ký lệnh di dân với một số xã thuộc huyện Nho Quan và Gia Viễn.
Với tổng số hơn 3 hộ dân và trên 200 người.